Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam 2 tháng đối với Nguyễn Hữu Tuyên, sinh năm 1970, ở xã Trung Nguyên, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc.
Về tội chống người thi hành công vụ tại chốt kiểm soát dịch bệnh.
Trước đó ngày 4 tháng 8 năm 2021, tại chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 đầu cầu Hạc Trì, xã Bổ Sao, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Nguyễn Hữu Tuyên điều khiển xe ô tô tải biển kiểm soát 88C 15586 đi vào làn đường dành cho xe có giới ưu tiên, luồng xanh mà không có giấy tờ theo quy định.
Khi lực lượng công an yêu cầu khai báo y tế, Tuyên cũng không xuất trình được kết quả xét nghiệm virus SARS-CoV-2 âm tính.
Đồng thời, đối tượng lên xe đóng chặt cửa, cố thủ trong cabin nhằm mục đích gây ủn tắc để tổ công tác buộc phải xả chốt.
Sau 20 phút cố thủ trên xe, Tuyên đã cố tình lái xe bỏ chạy.
Ngay sau đó, công an huyện Vĩnh Tường đã tổ chức bắt giữ đối tượng Nguyễn Hữu Tuyên. Lúc đó thì có hai làn chia làm hai làn. Một bên là làn luồng xanh là xe ưu tiên và một bên phải là luồng bình thường để mà các xe vào để mà kiểm tra dịch. Thì tôi thấy cái bên đường bên phải là làn bình thường thì rất nhiều xe đang chờ thì không đi vào được.
Cái đường đó để mà đứng để mà kiểm tra thì tôi đã cố tình cho xe đi vào luồng xanh.
Ngay sau khi tổ công tác phòng chống dịch bệnh Covid tại đầu chốt đầu cầu Trì thông tin đến cơ quan điều tra.
Chúng tôi đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường và tiến hành khống chế đối tượng, đưa về trụ sở cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tường để xử lý.
Tại cơ quan điều tra thì đối tượng cũng đã khai báo thành khẩn hành vi vi phạm của bản thân.
Với hành vi vi phạm của đối tượng đã đủ yếu tố cấu thành tội chống người thi hành công vụ.
Theo khoản 1 điều 330 Bộ luật Hình sự và khung hình phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm tù.
Cơ quan công an khuyến cáo các lái xe và người dân hãy chấp hành nghiêm quy định của luật giao thông đường bộ.
Và các quy định về phòng chống dịch khi tham gia giao thông để hạn chế sự lây lan của dịch bệnh, đảm bảo an toàn của bản thân và cộng đồng.